Với những gì đang diễn ra tại Trung Quốc, Ủy ban châu Âu EC ngày 26 tháng 4 cho biết, chuẩn bị tuyên bố Liên minh châu Âu EU đã thoát khỏi giai đoạn khẩn cấp của đại dịch COVID-19 và bước vào một giai đoạn mới. Trong đó, việc sàng lọc phải được ưu tiên và giám sát lây nhiễm tương tự như quy trình thực hành đối với bệnh cúm. Cột mốc này đạt được sau khi tỷ lệ nhiễm bệnh và tử vong do đại dịch ở EU giảm dần do sự lây lan của biến thể Omicron, ít độc lực hơn biến.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và các hãng dược phẩm. Tuy nhiên, WHO vẫn chưa cho rằng đại dịch COVID-19 đã kết thúc. Trong khi đó, EU cảnh báo rõ ràng, COVID-19 vẫn hiện diện ở đây, có khả năng là sự xuất hiện của các biến thể mới.
Và sự cảnh giác và chuẩn bị do đó vẫn cần thiết.
Các chính phủ EU được khuyến cáo nên giữ nguyên trạng thái của mình và sẵn sàng áp dụng các biện pháp khẩn cấp nếu cần thiết.
Theo EC, cần có một cách tiếp cận mới để giám sát đại dịch và sàng lọc có hệ thống những người có triệu chứng của bệnh.
và những người mà họ đã tiếp xúc, một biện pháp mà một số quốc gia trong khối đã từ bỏ.
Dự thảo của EC cũng nhấn mạnh vaccine vẫn cần thiết cho cuộc chiến chống lại covid mười chín.
Khuyến nghị các nước EU xem xét các chiến lược để tăng cường tiêm chủng cho trẻ em trước năm học mới.
Thưa quý vị, những diễn biến trái ngược tại nhiều quốc gia cho thấy dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Và như WHO cảnh báo, đại dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.